Đây là những người ở trên địa bàn Đồng Nai đã đăng ký nguyện vọng được trở về quê với Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh Đắk Nông.
Dựa trên danh sách do tỉnh Đắk Nông đề nghị, Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh Đồng Nai đã chủ trì phối hợp với các ngành chức năng địa phương để hỗ trợ đưa người dân đến bến xe Đồng Nai.
Được biết khi về tới Đắk Nông, người dân sẽ phải cách ly tập trung trong vòng 14 ngày.
Trước đó vào ngày 14 tháng 9, Đồng Nai cũng đã hỗ trợ đưa 89 công dân tỉnh Gia Lai về quê để phòng dịch COVID-19.
Theo Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh Đồng Nai, tính đến nay, tỉnh Đồng Nai đã hỗ trợ cho hơn 3.000 người dân trở về các địa phương.
Nhằm san sẻ một phần khó khăn với người dân do ảnh hưởng của dịch COVID-19, Hội Phụ nữ Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với Mạnh Thường Quân tổ chức tặng 250 suất quà thực phẩm cho các hộ dân có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn xã Song Phú, huyện Tam Bình.
Trước đó, Hội Phụ nữ Công an tỉnh Vĩnh Long đã vận động cán bộ hội viên phụ nữ trong toàn lực lượng đóng góp vào quỹ vaccine phòng chống dịch bệnh COVID-19, tặng quà đến người dân có hoàn cảnh khó khăn và cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ tại các khu cách ly, bệnh viện dã chiến, các chốt kiểm soát dịch trên địa bàn tỉnh và hỗ trợ tiêu thụ 140 tấn nông sản giúp nông dân, tổng giá trị ước tính trên 600 triệu đồng.

Là vật chất hay công sức, ngay lúc này cũng sẽ là sự san sẻ tình yêu thương, đoàn kết để tất cả cùng nhau chung tay vượt qua đại dịch.
Con số tổng giá trị nguồn lực liên tục được cập nhật trên trang vận động xã hội matcan org vn theo từng giờ, từng ngày.
Thông qua website này, tổ chức cá nhân trong và ngoài nước trực tiếp theo dõi công khai công tác tiếp nhận và phân bổ đến từng địa phương.
Phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh và chăm lo hỗ trợ cho nhân dân.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc cũng đã tiếp tục phát động đợt vận động toàn dân đoàn kết ra sức phòng chống dịch COVID-19.
Hệ thống mặt trận và các tổ chức thành viên đến tận cơ sở thì nắm rà soát các cái đối tượng.
Các đối tượng để nắm bắt được những cái nhu cầu của người dân.
Và trên cơ sở đó thì có những cái hoạt động vận động hỗ trợ các mạnh thường quân, các cái doanh nghiệp.
Các nhà tài trợ bằng rất là nhiều hình thức khác nhau, bằng rất nhiều hình thức khác nhau. Có những cái hỗ trợ, quyên góp, vận động.
Và có những cái hình ảnh có thể nói là rất là xúc động của những cái người mà cũng không phải là khá giả lắm.
Theo cái nghĩa là lá lành thì đùm lá rách, mà lá rách ít thì đùm lá lách nhiều.
Nhiều hoạt động kêu gọi nguồn hỗ trợ được triển khai với mục tiêu phấn đấu vận động ít nhất 1 triệu phần quà.
Với tổng trị giá khoảng 300 tỷ đồng.
Tiếp sức đồng bào miền Nam vượt qua đại dịch COVID-19 đã được phát động.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm An sinh xã hội, một mô hình mới chưa từng có tiền lệ đi vào hoạt động.
Từ ngày 16 tháng 8 đến 17 tháng 9 đã tiếp nhận hỗ trợ hàng hóa trị giá hơn 119 tỷ đồng.
Và đã chuyển gần 1,8 triệu túi an sinh đến tận tay người dân gặp khó khăn bởi dịch bệnh COVID-19.
Nhiều địa phương, cá nhân hay tổ chức với rất nhiều hình thức hỗ trợ, vận động cũng đã đưa hàng ngàn tấn.
Hàng hóa, nhu yếu phẩm gửi vào thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Hội cán bộ các cơ quan trung ương và doanh nhân quê Bắc Thái, Hà Nam huy động các hội viên của mình.
Mỗi người bằng cái trách nhiệm tinh thần của mình và bằng cái khả năng của mình đã đóng góp công sức.
Cũng như là tiền của, cũng như là các trang thiết bị vật tư y tế vào ủng hộ chương trình này.
Để đảm bảo công tác an sinh xã hội, các nguồn lực hỗ trợ được kịp thời đến tận tay người dân.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã hỗ trợ cắt giảm tối đa thủ tục chi trả, phân bổ phần quà.
Đồng thời phát huy vai trò giám sát trực tiếp của người dân ở cộng đồng dân cư trong việc thực hiện hỗ trợ.
Hệ thống mặt trận và các tổ chức thành viên họ rất là sát, gần gũi với người dân.
Cho nên họ xác định rất là rõ các cái đối tượng nào thực sự có nhu cầu.
Mục tiêu của cái việc giám sát lần này thì để đảm bảo là cái chính sách hỗ trợ đó nó được nhanh chóng, kịp thời.
Đúng đối tượng, không trùng lắp đối tượng.
Và cũng không để sót lọt đối tượng, hạn chế và ngăn chặn cái việc trục lợi từ cái việc thực hiện các cái chính sách.
Việc công khai minh bạch các nguồn lực hỗ trợ như vậy càng khẳng định tính nhân văn qua mỗi đợt phát động.
Trong công tác phòng chống dịch khi nguồn lực của nhà nước có hạn.
Thì mỗi đóng góp, nguồn lực hỗ trợ, dù đó là vật chất hay tinh thần.
Cũng chính là sự chung tay nối tiếp mạch nguồn đoàn kết của người Việt Nam.
Tất cả với mong muốn sớm đưa đất nước trở lại hoạt động bình thường trong điều kiện mới.
Để cùng chung tay ủng hộ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Các tổ chức cá nhân có thể thực hiện theo các bước chuyển tiền hoặc gửi hiện vật theo hướng dẫn.
Tiểu ban vận động và huy động xã hội cam kết sẽ sử dụng nguồn lực vận động được đúng mục đích.
Công khai, minh bạch, có hiệu quả theo quy định của nhà nước và Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID.

Ông Phạm Phú Trường Giang, Phó Giám đốc phụ trách Sở Y tế thành phố Cần Thơ tối qua cho biết.
Đã ra quyết định kỷ luật cảnh cáo ông Nguyễn Kim Hải, giám đốc Trung tâm Y tế quận Thốt Nốt.
Ông Hải bị kỷ luật do vi phạm quy định về tổ chức triển khai tiêm chủng vaccine không đúng quy định.
Khi triển khai tiêm cho người dưới 18 tuổi ở quận Thốt Nốt.
Giám đốc Trung tâm Y tế quận Thốt Nốt không tuân thủ quy trình, quy định chuyên môn nghiệp vụ.
Gây dư luận xấu trong cán bộ, công chức viên chức và nhân dân, làm giảm uy tín đơn vị công tác.
Trước đó vào ngày 13 tháng 9, trên mạng xã hội xôn xao về trường hợp 13 tuổi.
Cháu của cán bộ y tế phường đã tiêm đủ hai mũi vaccine Pfizer.
Ngoài trường hợp này, UBND quận xác minh còn có hai trường hợp khác.
Sau đó báo chí tiếp tục phát hiện thêm danh sách 57 trẻ dưới 18 tuổi ở quận Thốt Nốt.
Đã được tiêm vaccine không đúng với hướng dẫn của Bộ Y tế.
Theo kết quả thanh tra của Sở Y tế.
Sách 57 trẻ dưới 18 tuổi ở quận Thốt Nốt đã tiêm vaccine là đúng.
Sở Y tế sau đó đã đình chỉ công tác với ông Hải.
Việc điều hành trung tâm y tế quận Thốt Nốt được phân công cho một phó giám đốc phụ trách khác.
Ông Trịnh Minh Thắng, Bí thư quận ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Thốt Nốt cho biết.
Đã yêu cầu kiểm điểm, xử lý kỷ luật đối với những người có liên quan.
Sức khỏe của các trẻ dưới 18 tuổi đã được tiêm vaccine phòng COVID-19 đều ổn định.
Còn tại Hưng Yên, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Yên Mỹ đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người xảy ra tại xã Yên Phú, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên. Ngày 25 tháng 8 năm 2000.
2021, UBND xã Yên Phú ra quyết định về việc áp dụng biện pháp cách ly tại nhà.
Từ ngày 26 tháng 8 cho đến hết ngày 1 tháng 9 đối với Nguyễn Đình Hướng.
Sinh năm 1979, ở thôn Bình Phú, xã Yên Phú, huyện Yên Mỹ, do có liên quan đến hoạt động kinh doanh tại chợ vàng.
Thuộc xã Cổ Bi, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Tuy nhiên đến 10 giờ sáng ngày 1 tháng 9, anh Hướng đã ra khỏi nhà, tiếp xúc với một số người.
Và đến chợ Đông Tảo để lấy hàng mang đến chợ vàng của huyện Gia Lâm bán.
Ngay sau khi nắm được thông tin trên, Ban chỉ đạo phòng chống dịch xã Yên Phú tiếp tục ra quyết định.
Áp dụng biện pháp cách ly y tế tại nhà đối với anh Hướng từ ngày 3 tháng 9 đến hết ngày 16 tháng 9.
Thế nhưng đến ngày bảy tháng 9, anh Hướng đã tiếp tục tự ý ra khỏi nhà và cùng vợ đến trung tâm y tế huyện Văn Giang.
Để làm xét nghiệm test nhanh COVID-19. Tại tờ khai báo làm xét nghiệm, anh Hướng chỉ sử dụng đúng số điện thoại của mình.
Nhưng lại dùng tên khác để kê khai thông tin y tế. Kết quả xét nghiệm là dương tính với SARS-CoV-2.
Ngay sau đó lực lượng chức năng tiến hành truy vết những người tiếp xúc gần với anh Hướng.
Kết quả có 5 người trong gia đình anh Hướng tại xã Yên Phú và 3 người trong gia đình em gái tại xã Yên Hòa.
Có kết quả dương tính với SARS-CoV-2 do tiếp xúc nguồn lây từ anh Hướng.
Hai trường hợp thuộc diện F1 đang thực hiện cách ly tập trung tại trường Đại học Công đoàn địa bàn xã Ngọc Long, huyện Yên Mỹ.
Và 128 trường hợp F2 thực hiện cách ly tại gia đình.
Ubnd huyện Yên Mỹ đã tiến hành phong tỏa một phần địa giới hành chính thôn Bình Phú và toàn bộ thôn Khóa Nhu 1, xã Yên Hòa.
Thưa quý vị, mua lại các tài khoản Facebook bị hack, sau đó sử dụng đăng bài giao bán số lô số đề.
Quảng cáo tỷ lệ trúng số chính xác 100%. Xin lỗi quý vị và các bạn.
Xuất hiện tràn lan trên mạng xã hội như nấm mọc sau mưa là các hoạt động quảng cáo cho vay tín dụng, vay thế chấp online.
Nhiều người thì không cần mất thời gian nghiên cứu cũng có thể được đội ngũ chuyên nghiệp gọi điện hướng dẫn nhiệt tình.
Giúp đỡ tận tâm cho các khoản hợp đồng vay mượn.
Nhưng sau đó là gì?
Quý vị hãy cùng theo dõi ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân ngay sau đây.
Chị Kim Anh, một tiểu thương ở quận Thanh Xuân, do dịch bệnh nên cửa hàng của chị phải đóng cửa.
Một mình nuôi hai con đang ăn học, nguồn thu chính là cửa hàng bún chả phải đóng cửa, khó khăn chồng chất khó khăn.
Rồi một ngày, chị nhận được cuộc điện thoại từ một số lạ, mời chào gói vay tín dụng rất hời và đơn giản trong các khâu xét duyệt.
Tưởng đấy cũng là cứu cánh cho mình.
Thì thời điểm dịch bệnh này khó khăn thì gia đình nhà tôi cả mấy mẹ con ở nhà thì có một cuộc điện thoại gọi điện đến.
Họ có thể hỗ trợ tài chính kinh tế trong cái thời điểm dịch bệnh này.
Thực sự ra là tôi có kinh doanh ở ngoài nên là dịch bệnh này nó rất là khó khăn.
Vậy nên là tôi nói luôn là bây giờ.
Vay thì tôi không thể đi vay được, thì họ nói là bây giờ qua cái dịch vụ online.
Làm nó rất là dễ dàng.
Nó đơn giản thôi mà cũng không cần phải tức là công khai tài chính hay là nó cũng không phải này khác.
Mọi thủ tục đã xong nhanh như lời giới thiệu của nhân viên môi giới.
Nhưng đến khoản chị phải thanh toán 10.
Số được vay cho bên cho vay thì mới được giải ngân.
Thì mọi chuyện mới vỡ lẽ.
Và khi làm xong thì có chờ thủ tục.
Gọi là xác nhận là được vay.
Thế khi mà chờ được thủ tục xác nhận được vay thì họ nói là tôi được vay 40 triệu.
Và khi vay thì là người ta nói là bây giờ tôi phải chịu 10.
Cái số tiền vay và chuyển khoản cho người ta để người ta hoàn tất hồ sơ, người ta chuyển tiền cho mình.
Trong khi ba mẹ con phải nhận cứu viện từ anh em gia đình cho qua ngày.
Con số 4 triệu lúc này không hề nhỏ.
Chị từ chối vay vì không thể có được 4 triệu.
Thì nhân viên đe dọa sẽ gọi cho mọi người trong danh bạ mà chị đã cung cấp.
Và đưa hình ảnh cá nhân của chị lên mạng xã hội để bôi xấu.
Tôi nói là bây giờ tôi không có tiền.
Người ta nói là nếu như mà không có tiền thì phải có.
Tức là có cái thủ tục thế chấp.
Tôi bảo là nếu mà không có cái thế chấp thì bây giờ không thì hủy hợp đồng của tôi.
Tôi không vay được, tôi không có tiền thế chấp.
Họ nói là nếu như mà không có thủ tục tiền thế chấp.
Thì bây giờ hợp đồng cũng không thể hủy được, khi làm xong nó không hủy được.
Bắt buộc là phải là.
Thế tôi bảo là nếu mà tôi không có thế chấp tôi không làm được nữa thì hủy.
Họ nói là nếu như mà không hủy thì hàng tháng người ta sẽ.
Một người ta vẫn sẽ trừ ở trong tài khoản của tôi.
Hai nữa là họ sẽ gọi điện cho người thân và đưa những hình ảnh của tôi lên trang mạng.
Hình ảnh của tôi làm thủ tục là đưa lên trang mạng xã hội.
Để cho người ta ép tôi phải thanh toán.
Có một thứ rất không bình thường của các nhóm cho vay này.
Là khi đăng nhập vào app của họ thì sẽ phải chấp nhận đồng bộ danh bạ điện thoại.
Điều mà các tổ chức tín dụng ngân hàng chính thống không bao giờ làm.
Người cung cấp thì nghĩ rất đơn giản, có làm sao đâu.
Nhưng khi bị các đối tượng không tốt này sử dụng để hăm dọa thì mới thấy phiền phức.
Dưới khía cạnh pháp lý mà nói thì tôi thấy rằng những cái hành vi của những đối tượng này.
Thì đây là những cái hành vi mang tính chất là lừa đảo người dân.
Bởi vì hiện nay thì những cái hình thức mà cho vay qua app.
Như thế thì là những cái tổ chức tín dụng mới được thực hiện.
Hoặc là các cái công ty mà fintech, gọi là các cái công ty gọi là công nghệ về tài chính.
Mà được nhà nước cho phép thử nghiệm thì mới được cung cấp các dịch vụ đấy.
Nhiều người mất tiền vì những hành vi này trên mạng xã hội.
Nhưng do khoản tiền nhỏ chỉ vài triệu nên họ cũng ngậm bồ hòn làm ngọt.
Mà không khai báo với cơ quan pháp luật.
Hiểu được tâm lý đó nên vô tình họ đã trở thành mảnh đất màu mỡ.
Cho những kẻ lợi dụng trá hình hoạt động công khai.
Trước khi mà người dân tham gia vào cái việc vay đấy thì cần phải tìm hiểu kỹ.
Xem là những cái app đấy hoặc là những cái website đấy là có website hợp pháp hay không.
Và cái việc mà cho vay như thế là có đúng các quy định của pháp luật hay không.
Bên cạnh đó, khi mà người dân mà bị lừa đảo.
Ví dụ như là đã chuyển cái số tiền mà tiền trước chẳng hạn.
Thì.
không nên làm gì
Được thì cũng tổng hợp lại các bằng chứng.
Để gửi ra các cơ quan công an.
Để hỗ trợ các cơ quan công an thu thập các chứng cứ.
Để tìm ra cái thủ phạm để tránh cho những cái trường hợp.
Những người về sau cũng bị mắc lừa như thế.
Cái hình ảnh cá nhân hoặc là những thông tin cá nhân.
Thì theo quy định của luật hoặc là bộ luật dân sự.
Thì đấy là cái thông tin về đời tư.
Và không một cái tổ chức cá nhân nào được sử dụng.
Những cái thông tin về đời tư đấy để công bố công khai.
Lên các cái nền tảng mạng xã hội.
Khi chưa được phép của những người đó.
Mà ở đây là sử dụng các cái thông tin mục đích đó.
Với yêu cầu là gây sức ép để họ chuyển tiền.
Thì đấy là hoàn toàn là những hành vi.
Vi phạm các quy định của pháp luật.
Không có cái gì đơn giản mà mang lại kết quả tốt đẹp.
Lòng tin của mọi người bị lợi dụng.
Vì chính sự đơn giản thái quá như thế này.
Cũng không thể trách được.
Đứng trước những lời hoa mỹ có cánh.
Và rất bài bản của các chuyên gia môi giới tài chính.
Bất kỳ ai cũng rất dễ mắc bẫy.
Nhất là những người đang lâm vào cảnh khó khăn.
Trong thời gian qua.
Cơ quan công an cũng đã triệt xóa rất nhiều nhóm.
Và đánh sập nhiều app điện tử.
Với hành vi tương tự.
Nhưng sự biến tướng và lợi nhuận cao.
Đã khiến không ít người sập bẫy.
Qua vụ việc nêu trên, rất mong người dân.
Cần tỉnh táo và cảnh giác với những thủ đoạn này.
Để tránh mắc bẫy vào những trường hợp khó xử.

Và những tin tức trên các báo số ra trong tuần qua.
Có gì nổi bật.
Biên tập viên Linh Chi sẽ cập nhật tới quý vị ngay sau đây.
Xin mời chị Linh Chi.
Xin cảm ơn chị Hồng Nhung.
Vaccine Nanocovax được Hội đồng Đạo đức.
Trong nghiên cứu y sinh quốc gia thông qua.
Mô hình chăm sóc F0 tại cộng đồng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đạt kết quả khả quan.
Hay là phát hiện 135 F lưu thông trên đường.
Qua ứng dụng của Bộ Công an VNeID.
Sẽ là một số nội dung đáng chú ý.
Được đăng tải trên các số báo ra ngày hôm nay.
Cụ thể thì trên báo Tuổi Trẻ.
Sau phiên họp rất được chờ đợi.
Vào chiều ngày hôm qua 18 tháng 9.
Hội đồng đạo đức trong nghiên cứu y sinh quốc gia.
Đã thông qua báo cáo đánh giá giữa kỳ.
Thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3.
Theo đó, các thành viên của hội đồng.
Đã bỏ phiếu lấy ý kiến về ba nội dung.
Tính an toàn, tính sinh miễn dịch.
Và hiệu quả bảo vệ của vaccine.
Kết quả đã nhận được.
Sự đồng thuận cao về cả ba nội dung.
Đặc biệt là về tính an toàn.
Và sinh miễn dịch của vaccine.
Thông tin ban đầu cho biết.
Vaccine có tác dụng với chủng virus.
Delta và chủng Alpha.
Nhà sản xuất Nanocovax cũng đã gửi.
Toàn bộ dữ liệu thử nghiệm lâm sàng.
Tới Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Đồng thời tham dự phiên họp do.
Who tổ chức thảo luận về hiệu quả.
Bảo vệ của vaccine dựa trên tính.
Sinh miễn dịch. Được biết, Bộ Y tế.
Sẽ có thông cáo báo chí chính thức.
Sau phiên họp của Hội đồng Đạo đức.
Về mô hình chăm sóc F0.
Tại cộng đồng trên báo.
Người Lao Động thì có bài viết.
Thông tin từ Bộ Y tế cho biết.
Việc chăm sóc F0 tại nhà bằng mô hình.
Kết hợp giữa chăm sóc trực tuyến.
Và đội cấp cứu ngoại viện.
Đã củng cố được tinh thần đáp ứng.
Y tế và giúp cho mỗi f.
An tâm vượt qua đại dịch.
Ngoài ra, song song với mô hình.
Trạm y tế lưu động của Bộ Y tế.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang triển khai.
Mô hình chăm sóc.
F tại cộng đồng.
Do trường Đại học Y Dược Tp hcm đề xuất.
Bước đầu đã có những kết quả khả quan.
Tại quận 10, quận 8.
Một trong những ưu điểm nổi trội.
Của mô hình này là có thể chăm sóc.
Số lượng lớn F0 tại nhà.
Và thực hiện cá thể hóa việc chăm sóc.
Theo hình thức bác sĩ gia đình.
Và phát hiện sớm, cấp cứu nhanh nhất.
Trường hợp chuyển nặng.
Bên cạnh đó còn sang lọc chuyển bệnh nhân.
Đúng tầng điều trị, tránh chuyển sai tầng.
Gây quá tải cho các cơ sở điều trị.
Tại các chốt trạm kiểm soát dịch.
Thông qua ứng dụng VNeID.
Của Bộ Công an.
Công an tp Hồ Chí Minh đã phát hiện được
Trường hợp F lưu thông trên đường.
Và thông tin đáng chú ý này.
Được đăng tải trên báo Công an Nhân dân.
Cụ thể, sau khi phát hiện cảnh báo.
Công an tp Hồ Chí Minh đã xác minh.
Và phát hiện 33 trường hợp F.
Đã khỏi bệnh.
Còn lại 102 trường hợp là f.
Trong đó có 26 trường hợp.
Cách ly tập trung, còn lại cách ly.
Tại nhà, còn 50 trường hợp được cấp.
Giấy đi đường, lực lượng chức năng đã thu hồi.
Giấy và thông báo hủy giấy.
Đối với 40 trường hợp.
Ứng dụng VNeID của Bộ Công an.
Có khả năng kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư để đảm bảo tính chính xác.
Của thông tin công dân phục vụ công tác.
Truy vết F0, F1, F2.
Phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đồng thời có khả năng mở rộng triển khai.
Ở các địa điểm khác khi có yêu cầu.
Như là siêu thị, trung tâm thương mại.
Cửa hàng thuốc. Hiện tại ứng dụng.
Có thể cài đặt và sử dụng hoàn toàn miễn phí.
Trên hai hệ điều hành của điện thoại thông minh.
Là Android và iOS.
Quý vị và các bạn vừa cùng tôi điểm qua một số nội dung đáng chú ý được đăng tải trên các số báo ra ngày hôm nay 19 tháng.
Ngay sau đây thì chương trình An ninh ngày mới sẽ được tiếp tục với bản tin sáng phương Nam cùng với sự dẫn dắt của biên tập viên Quang Huy. Xin mời anh Quang Huy. Xin cảm ơn biên tập viên Linh Chi.
Sáng phương Nam.
Thưa quý vị, Hội đồng đạo đức.
Trong nghiên cứu y sinh quốc gia của Bộ Y tế.
Đã có báo cáo ban đầu về hồ sơ.
Nghiên cứu lâm sàng của vaccine Nanocovax.
Là đạt yêu cầu.
Theo đó, sau khi xem xét hồ sơ.
Nghiên cứu lâm sàng, bước đầu hội đồng đạo đức.
Quốc gia cho biết vaccine này ổn.
Đạt yêu cầu. Tuy nhiên, Chủ tịch Hội đồng đạo đức.
Quốc gia cho biết sẽ có thông cáo.
Báo chí chính thức về kết quả cuộc họp này.
Trước đó, ngày 29 tháng 8, Hội đồng đạo đức.
Quốc gia đã họp đánh giá báo cáo.
Của nhóm nghiên cứu vaccine Nanocovax.
Và yêu cầu nhà sản xuất bổ sung dữ liệu.
Để đủ điều kiện cấp xem xét, cấp phép.
Khẩn cấp, bao gồm dữ liệu tính an toàn.
Sinh miễn dịch, dữ liệu an toàn.
Cho toàn bộ đối tượng đã được tiêm.
Ít nhất một liều vaccine tới thời điểm hiện tại.
Và giải thích rõ về các trường hợp.
Sự cố bất lợi nghiêm trọng tới thời điểm hiện tại.
Trước đó, Cục Khoa học Công nghệ Đào tạo.
Bộ Y tế cho biết, đến cuối năm nay.
Việt Nam sẽ có ít nhất một loại vaccine.
Được cấp phép khẩn cấp và triển khai.
Tiêm trong nước từ đầu năm hai nghìn.
Tình hình dịch Covid-19 diễn biến.
Phức tạp tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khiến hàng nghìn trẻ em mồ côi cha mẹ.
Không nơi nương tựa. Do đó chính sách.
Để chăm lo cho các em về lâu dài.
Là điều thành phố đang gấp rút triển khai.
Văn phòng Ủy ban Nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa có công văn khẩn.
Yêu cầu Ủy ban nhân dân các quận huyện.
Và thành phố Thủ Đức tổ chức rà soát.
Lập danh sách trẻ em mồ côi vì Covid-19.
Theo đó, thời gian qua, hàng nghìn trẻ em.
Mồ côi cha mẹ vì dịch bệnh, không có nơi.
Nương tựa cần được quan tâm chăm sóc trước mắt.
Cũng như về lâu dài. Hiện tại.
Có bốn nhóm trẻ em mồ côi cha mẹ gồm.
Nhóm gia đình tự nuôi dưỡng gửi trung tâm.
Bảo trợ xã hội trẻ em, mái ấm tình thương.
Quận huyện và thành phố Thủ Đức gửi đến.
Các tổ chức có tâm nguyện nuôi dưỡng nguyện vọng khác.
Ủy ban nhân dân thành phố giao sở.
Lao động Thương binh và Xã hội hướng dẫn.
Các địa phương đơn vị thăm hỏi, nắm bắt nguyện vọng.
Tổng hợp báo cáo để tham mưu đề xuất.
Hệ thống các chính sách chăm lo cho trẻ mồ côi.
Từ nhỏ đến khi trưởng thành, trình Ủy ban.
Nhân dân thành phố trước ngày 30 tháng 9.
Trong tối 18 tháng 9, chi đoàn cơ quan.
Đại diện tại thành phố Hồ Chí Minh, Cục Truyền thông.
Công an Nhân dân phối hợp với đoàn thanh niên.
Công an quận 3 thành phố đã trao gần
Suất quà trung thu cho trẻ em ở các mái ấm.
Tình thương và trẻ em nghèo trên địa bàn.
Của quận 3.
Nhằm động viên chia sẻ với các em thiếu nhi.
Mồ côi có hoàn cảnh khó khăn qua đó.
Thể hiện trách nhiệm của tổ chức đoàn thể.
Quần chúng trong việc chăm lo cho các em thiếu nhi.
Nhân dịp rằm trung thu, chi đoàn.
Cơ quan đại diện Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Phối hợp với đoàn thanh niên công an quận 3.
Thành phố Hồ Chí Minh đã huy động gần
Xuất quà bao gồm bánh trung thu.
Đèn lồng sữa tươi để gửi tặng đến.
Các em thiếu nhi mồ côi tại mái ấm Ánh Sáng.
Mái ấm ga Sài Gòn, nơi có.
Các em nhỏ mồ côi cha mẹ đang được.
Chăm sóc và trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Trên địa bàn quận 3, những cán bộ chiến sĩ.
Công an đã hóa thành chị Hằng.
Chú Cuội đi từng nhà gõ cửa để gửi.
Quà trung thu cho các em nhỏ trong vùng dịch.
Hành động đầy ý nghĩa trên đã được đông đảo.
Các em thiếu nhi cùng phụ huynh đón nhận.
Qua đó, tuổi trẻ Công an Nhân dân đã kịp thời.
Chia sẻ, động viên các em với mong muốn.
Các em vững tin vượt qua khó khăn.
Đại dịch có một Tết Trung thu tràn ngập.
Thưa quý vị, một Tết Trung Thu.
Đơn sơ nhưng ấm áp tình người.
Có lẽ là kỷ niệm không thể nào quên.
Đối với các em thiếu nhi bệnh nhân Covid-19.
Và đội ngũ y bác sĩ tại bệnh viện dã chiến.
Thu dung số 1 tp Thủ Đức, tp Hcm.
Vừa được tổ chức. Qua đó nhằm khích lệ.
Tinh thần, tạo niềm vui trong không khí.
Căng thẳng của dịch bệnh.
Mở đầu buổi tiệc trung thu đặc biệt.
Là màn diễn văn nghệ được các y bác sĩ.
Bệnh viện Dã chiến Thu Dung số 1 thể hiện.
Nơi đây đang điều trị cho gần
Bệnh nhân Covid-19.
Trong đó có 270 trẻ em.
Những món quà tinh thần, từng chiếc bánh đèn lồng.
Được gửi tặng là điều các em.
Và người thân không dám nghĩ tới.
Vào hoàn cảnh này.
Nhận được bánh.
Hôm nay con nhận được quà, con thấy rất là vui.

Nhận quà thì con cũng chúc các cô chú.
Y bác sĩ áo trắng.
Sẽ đập vịt.
Sớm được dịch để về với gia đình.
Các em nhỏ còn vô tư hồn nhiên.
Chưa nhận thức được sự nguy hiểm.
Của dịch bệnh.
Nhưng đối với những bệnh nhân lớn tuổi đang điều trị.
Thì đây là món quà tinh thần.
Giúp giải tỏa tâm lý trong chuỗi ngày dài căng thẳng.
Chiến đấu với đại dịch.
Và đây cũng là niềm vui của đội ngũ y bác sĩ.
Đây cũng là một ý tưởng.
Động viên tinh thần.
Cho bệnh nhân.
Các anh chị biết là.
Đối với những bệnh nhân Covid.
Ngoài cái chăm sóc về sức khỏe.
Thể chất, sức khỏe tinh thần.
Là một cái.
Phần rất là quan trọng.
Nếu mà mình không quan tâm tới.
Thì coi chừng.
Nó sẽ không chăm sóc toàn diện cho bệnh nhân được.
Thì cái đêm văn nghệ này.
Nhằm cổ vũ.
Động viên bệnh nhân.
Sớm vượt qua cái.
Cái nỗi ám ảnh của cái đại dịch như thế này.
Gần 300 phần quà đã được gửi tặng đến tận giường bệnh.
Món quà tuy nhỏ nhưng chứa đầy tình yêu thương.
Sự sẻ chia.
Giúp đỡ cho bệnh nhân bằng chuyên môn của mình thôi.
Nhưng mà trong mùa trung thu này.
Trong cái dịp này.
Thì may làm sao mà.
Em có thể hát phục vụ.
Đặc biệt là các bé nữa.
Là mình cảm giác giống như mình quay trở về tuổi thơ của mình vậy.
Mình cảm thấy vui.
Mình cảm thấy có sức để.
Có thể phục vụ bệnh nhân tiếp.
Em chưa từng.
Ở trong cái hoàn cảnh như thế này.
Em nghĩ cái này nó sẽ theo em suốt cuộc đời.
Hành nghề của em.
Sự thì rất là xúc động.
Kiểu tụi em vừa hát mà.
Trong lòng.
Cứ xao xuyến.
Muốn khóc á.
Bởi vì ở dưới đây tụi em đã chứng kiến rất là nhiều.
Những cái lúc mà bệnh nhân không qua khỏi.
Giúp được một cái gì đó.
Về mặt tinh thần.
Thì tụi em cảm thấy rất là.
Rất là mừng.
Thực ra tụi em không nghĩ là có thể thực hiện.
Được một cái buổi như vậy đâu.
Bởi vì quá nhiều khó khăn.
Nhiều khi bệnh nhân nặng hay là sau đó.
Cách đây khoảng một tiếng thì tụi em có nhận 2 ca nặng.
Tụi em mới chuyển đi.
Thì thật ra đây là một.
một cái buổi diễn có một trăm linh hai
102 trước giờ chưa bao giờ có.
Và em nghỉ.
Cũng không ở đâu có.
Bệnh viện Giã chiến Thu Dung số 1.
Được thành lập từ các khu ký túc xá của sinh viên Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Từ đợt bùng phát dịch thứ tư tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nơi đây đón nhận gần 5.000 bệnh nhân.
Đến thời điểm này.
Số lượng bệnh nhân giảm dần.
Hiện tại đang điều trị cho gần 3.000 bệnh nhân.
Trong đó có khoảng 270 trẻ em.
Thì trong cái công việc hàng ngày chúng tôi đó là.
Tất cả các trung tâm y tế.
Của thành phố Hồ Chí Minh.
Tất cả các trung tâm để cách ly.
Các quận huyện.
Thì cho mỗi ngày.
Không phân biệt vào cái thời gian.
Đều có thể liên hệ đến bệnh viện dã chiến số 1.
Để chuyển những ca F0.
Ở tại cộng đồng.
Mà có cái dấu hiệu ví dụ như là người ta.
Đang ở nhà thì sốt.
Mất vị giác nhiều.
Thì liên hệ để chuyển đến.
Và bất kể ngày đêm đều nhận vào.
Và khi mà nhận vào như vậy đó.
Thì chúng tôi phân ra những cái lốc.
Những cái lóc nhà quý vị thấy.
Những cái lốc nhà này thì chúng tôi giao cho.
Một bệnh viện quản lý.
Gọi là một khoa lâm sàng.
Ví dụ như là chúng tôi hiện tại có ở đây là.
Có bệnh viện mắt.
Bệnh viện Từ Dũ.
Bệnh viện Ung Bướu.
Bệnh viện Chấn thương Chỉnh hình.
Ví dụ như vậy.
Từ khi thành lập đến nay.
Nơi đây đã điều trị cho gần 20 bệnh nhân.
Trong đó đã xuất viện hơn 17 bệnh nhân.
Có được kết quả này là sự nỗ lực cố gắng của tập thể y bác sĩ.
Nhân viên y tế tận tâm với bệnh nhân.
Dù là ở những giai đoạn khó khăn nhất.
Liên quan tình hình an ninh trật tự.
Công an xã Bình Sơn, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Vừa đề nghị Ủy ban Nhân dân huyện Long Thành.
Xứ phạt vi phạm hành chính 5 người tụ tập ăn nhậu.
bất chấp quy định phòng chống dịch covid mười chín
Với số tiền là 75 triệu đồng.
Theo đó, chiều ngày 18 tháng 9.
Qua tuần tra kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn.
Công an xã Bình Sơn đã phát hiện 5 người đàn ông.
Tụ tập ăn nhậu tại nhà ông Ngô Văn Hiền.
Ở ấp 10 xã Bình Sơn.
Gồm ông Ngô Văn Hiền, 35 tuổi là chủ nhà.
Bùi Thanh Sơn, 45 tuổi.
Phạm Thanh Côi, 42 tuổi.
Nguyễn Tấn Mạnh, 39 tuổi.
Và Lê Đình Hãn, 34 tuổi.
Cùng ngụ ấp 10 xã Bình Sơn.
Công an xã Bình Sơn đã tiến hành lập biên bản.
Chủ ủy ban nhân dân xã.
Đề nghị Ủy ban nhân dân huyện Long Thành ra quyết định xứ phạt 5 trường hợp trên theo.
Với tổng số tiền là 75 triệu đồng.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Hà Nội dự kiến áp dụng thẻ xanh, thẻ vàng.
Cho hoạt động vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt.
Sau khi thành phố nới lỏng giãn cách xã hội.
Kể từ ngày 21 tháng 9 tới đây.
Sống đẹp ngày hôm nay là câu chuyện về sự tử tế.
Của những chủ trọ trong mùa dịch.
Một nam thanh niên không đội mũ bảo hiểm.
Điều khiển xe máy phóng nhanh trên đường.
Bao biển Hạ Long.
Và cố vượt một chiếc ô tô 7 chỗ.
Đang sang đường tại ngã tư.
Hậu quả là nam thanh niên không làm chủ được tay lái.
Lao thẳng vào gốc cây trên vỉa hè.
Rất may là nam thanh niên này chỉ bị thương nhẹ.
Sự việc xảy ra vào sáng ngày hôm qua.
8 tháng 9 trên đường bao biển.
Ở thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Và được camera hành trình xe ô tô đi phía sau ghi lại.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết.
Đang xây dựng bộ tiêu chí an toàn.
phòng chống dịch covid mười chín
Trong hoạt động vận tải hành khách công cộng.
Bằng xe buýt.
Sau khi thành phố nới lỏng giãn cách.
Kể từ ngày 21 tháng 9 tới đây.
Sẽ có các tiêu chí về thẻ xanh covid.
Và thẻ vàng covid.
Dựa theo điều kiện là đã tiêm vaccine.
Tối thiểu một mũi hoặc hai mũi.
Trong thời gian 14 ngày.
Được biết, bộ tiêu chí này áp dụng.
Cho các tuyến hoạt động trong khu vực.
Vùng xanh theo lộ trình đã được phê duyệt.
Các tuyến buýt chạy liên vùng.
Sẽ có điều chỉnh để tránh những vùng đỏ.
nếu dịch vẫn diễn biến phức tạp.
Về thời gian khôi phục lại hoạt động xe buýt.
Dự kiến chia làm 3 giai đoạn.
Đáng chú ý là giai đoạn 15 ngày.
Sau thời điểm giãn cách xã hội.
Kể từ giờ ngày 21 tháng 9.
Cho đến hết ngày năm tháng mười.
Lái xe, nhân viên phục vụ trên xe.
Và tại nhà chờ xe buýt nhanh BRT.
Và hành khách phải có thẻ xanh hoặc thẻ vàng.
Có kết quả xét nghiệm sars cov hai.
Bằng test nhanh kháng nguyên.
Hoặc phương pháp RT PCR âm tính.
Trong vòng 72 giờ.
Tần suất hoạt động của xe buýt.
Không quá 50% công suất.
Xe chỉ được vận chuyển không quá 50% chỗ ngồi.
Và không quá 20 người.
Tại cùng một thời điểm trên xe.
Kể cả lái xe và nhân viên phục vụ.
Ubnd tp Quảng Ngãi vừa ban hành.
Quyết định số 136 KHUBND.
Ngày 17 tháng 9.
Về việc thành lập các chốt kiểm soát.
Tại các cửa ngõ ra vào địa bàn.
Mục đích nhằm kiểm tra, quản lý.
Giám sát chặt chẽ người dân.
Phương tiện ra vào đi ngang thành phố.
Không để người dân không thuộc diện.
Cần thiết ra vào thành phố.
Tự ý rời khỏi khu vực đang phong tỏa.
Trừ các trường hợp cần thiết theo quy định.
Đảm bảo phát hiện sớm, ngăn chặn.
Hạn chế đến mức thấp nhất sự lây nhiễm.
Xâm nhập của dịch covid mười chín vào địa bàn thành phố.
Đang là vùng đỏ.
Hướng tới đẩy lùi, dập dịch.
Sớm đưa thành phố trở lại trạng thái bình thường mới.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố đã.
Thành lập 11 chốt kiểm soát tại các phường.
Mỗi chốt bố trí 12 đồng chí.
chia làm hai ca trực.
Các chốt bắt đầu triển khai hoạt động.
Từ ngày 18 tháng 9 cho đến khi có thông báo mới.
Thời gian kiểm soát là từ.
5 giờ 30 phút cho đến 20 giờ hàng ngày.
Công tác này phải diễn ra khẩn trương.
Nhanh gọn, tránh gây ủn tắc.
Ủn ứ giao thông.
Thưa quý vị, kể từ 12 giờ trưa ngày 16 tháng 9.
Hà Nội cho phép các cơ sở kinh doanh.
Nhà hàng, quán ăn.
Tại 19 quận huyện thị xã trên địa bàn thành phố.
Đã cơ bản kiểm soát được.
tình hình dịch bệnh covid mười chín
Được hoạt động trở lại với điều kiện.
Bắt buộc là phải tạo điểm quét mã QR.
Trên trang web.
Do Trung tâm Công nghệ phòng chống dịch covid mười chín.
Quốc gia quản lý để khách đến mua hàng.
Khai báo. Qua ghi nhận thì cho thấy.
Đa số các cơ sở kinh doanh đều.
Tuân thủ yêu cầu quy định của thành phố.
Ngay khi nhận được thông báo thành phố cho phép.
Mở cửa hoạt động kinh doanh trở lại.
Anh Nguyễn Trung Hiếu, chủ cửa hàng sửa chữa xe máy.
Tại đường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Đã lập tức thiết lập mã QR code.
Khai báo y tế.
Và dán ngay cửa ra vào.
Thành phố cho hoạt động lại.
Cảm thấy rất là vui vì.
Hà Nội kiểm soát được dịch.
Chúng tôi nhận thức được rằng tuân thủ quy định này.
Rất tốt từ khách hàng hay bản thân là.
Chủ cửa hàng đều được phòng chống dịch an toàn.
Theo Trung tâm Công nghệ phòng chống COVID-19 quốc gia.
Bộ Thông tin và Truyền thông, số lượng.
Điểm quét mã QR quản lý thông tin.
Người ra vào được tạo mới.
Tại 19 quận huyện thị xã ở Hà Nội.
Đã tăng nhanh trong vài ngày vừa qua.
Chỉ riêng trong ngày 16 tháng 9.
Số điểm tạo mới là hơn 8.300.
điểm, gấp 4 lần rưỡi.
Số điểm tạo mới của ngày 15 tháng 9.
Chủ các cơ sở kinh doanh.
Cho biết việc tạo mã QR code.
Khá đơn giản và không tốn nhiều thời gian.
Khi nhận được cái thông báo.
Về việc tạo mã QR code.
Tôi có làm theo hướng dẫn ở trên web.
Làm các cái bước theo hướng dẫn.
Rất là đơn giản.
Chỉ khoảng 1 phút là chúng ta tạo được.
Mã QR code cho địa điểm kinh doanh của mình.
Khi được các cơ sở kinh doanh yêu cầu.
Đại đa số người dân đều vui vẻ ủng hộ.
Khi quét mã QR thành công.
Hệ thống sẽ cập nhật dữ liệu.
Của người ra vào cửa hàng.
Như thông tin họ tên, địa chỉ, thời điểm ra vào.
Và tình trạng khai báo y tế.
Những thông tin này sẽ được sử dụng.
Khi chính quyền cần truy vết dịch.
Bệnh. Bây giờ cái việc.
Gần như là.
Cư dân ai cũng có smartphone rồi.
Và các cái nền tảng như Bluezone này.
Zalo này hoặc là các cái ứng dụng khác.
Cũng rất là thuận tiện.
Đấy thì mình chỉ việc đưa cái máy quét.
Mã QR code lên và mình khai báo rất là nhanh.
Chỉ cần vài thao tác mất khoảng.
Theo mình là khoảng 3 đến 5 giây thôi.
Là có thể hoàn toàn là khai báo được.
Theo tôi thấy thì việc quét mã QR code thì hiện nay thì.
Không tốn thời gian.
Và việc mình kê khai nó cũng nhanh hơn.
Đảm bảo an toàn.
Sức khỏe cho mình.
Tới thời điểm hiện tại, tổng số.
Điểm quét mã QR trên địa bàn.
Toàn thành phố Hà Nội có khoảng
Để tạo điểm quét QR, chủ địa điểm đăng ký.
Chỉ cần truy cập vào trang web.
Và chọn mục đăng ký địa điểm.
Sau đó nhập đầy đủ thông tin.
Về địa điểm cần đăng ký.
Theo các bước hướng dẫn.
Thưa quý vị, trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Diễn biến phức tạp và kéo dài.
Bên cạnh những bất tiện, khó khăn mà người dân gặp.
Thì thời gian qua chúng ta cũng đã được chứng kiến.
Rất rất nhiều những câu chuyện đẹp.
Về sự chia sẻ, đùm bọc đáng quý.
Của người dân Việt Nam.
Tương thân tương ái, sẵn sàng giúp đỡ nhau.
Cùng vượt qua hoạn nạn.
Sống đẹp ngày hôm nay xin được gửi đến quý vị.
Câu chuyện về sự tử tế của hàng nghìn.
Chủ trọ tại thành phố Đà Nẵng.
Đã tự nguyện giảm tiền trọ.
Thậm chí là miễn hoàn toàn tiền.
Thuê trọ cho người lao động và sinh viên.
Từ sau ngày 30 tháng.
Thành phố Đà Nẵng.
Bùng dịch trở lại đến bây giờ.
Đó cũng là khoảng thời gian.
Mà vợ chồng chị Thu.
Rơi vào cảnh thất nghiệp.
Không có thu nhập.
Vừa chăm con nhỏ.
Vừa mang bầu ở những tháng cuối.
Cuộc sống gia đình chị gặp vô vàn khó khăn.
Thế nhưng chị luôn cảm thấy may mắn.
Khi được sống trong khu trọ này.
Rất là may mắn.
Khi ở đây á.
Thì các anh chị chủ trọ.
Rất là tốt bụng luôn.
Nói chung là.
Những tháng trước là.
Thành phố chưa lockdown.
Thì anh chị cũng.
Hàng tháng á.
Do ảnh hưởng dịch.
Thì anh chị cũng bớt một tháng là 300.000 tiền trọ.
Phòng mình ở đây là tương đương là.
1,2 triệu.
Có nghĩa là 300 thì còn là 900.
Chưa tính tiền điện nước.
Nhưng mà khi mà cái thành.
Toàn thành phố Đà Nẵng.
Lockdown 20 ngày.
Anh chị quan sát thấy cái.
Hoàn cảnh khó khăn của tất cả các dãy trọ kia.
Nói chung và gia đình mình nói riêng á.
Không có lấy tiền điện, tiền nước và tiền phòng luôn.
Gọi như là.
Giảm 100% á.
Người chủ trọ tốt bụng.
Mà chị Thu luôn biết ơn ấy.
Chính là anh Nguyễn Thành Trung.
Không chỉ miễn hoàn toàn tiền trọ.
Tiền điện nước cho tất cả người dân.
Đang sống trong khu trọ của mình.
Anh còn thường xuyên dùng tiền cá nhân.
Để mua lương thực, thực phẩm.
Tặng bà con.
Anh giúp đỡ mọi người.
Bằng tất cả những gì có thể.
Và bằng cả tấm lòng.
Mình cũng là chủ của khu trọ.
Mình rất cảm thông với lại bà con mình.
Là cũng khó khăn.
Là ai cũng khó khăn hết.
Ai cũng khó khăn hết.
Nhưng mà mình tội những khu trọ.
Tại vì họ là những người làm thuê.
Từ những tỉnh khác về đây ở.
Nhưng rất khó khăn.
Lương không bao nhiêu hết.
Nhưng mà dịch là ở nhà.
Mình cũng cùng gia đình, cũng vợ cũng bàn với vợ.
Mình cố gắng tạo điều kiện.
Để cho bà con mình có điều kiện.
Để sinh sống.
Giờ có di chuyển về quê cũng không được.
Dịch bệnh xảy ra là điều không ai mong muốn.
Ít nhiều ai cũng sẽ gặp khó khăn.
Thế nhưng với tinh thần tương thân tương ái.
Lá lành đùm lá rách.
Không riêng anh Trung.
Mà hàng ngàn chủ trọ tại Đà Nẵng.
Đã tình nguyện miễn giảm tiền trọ.
Với mong muốn có thể sẻ chia phần nào đó gánh nặng.
Góp thêm chút động lực.
Để người lao động.
Vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Mấy cái kỳ dịch trước cô vẫn bớt.
Cô là thực hiện tốt.
Chứ còn mình.
Thì mình cũng bớt hay coi như mình.
Chịu cực chịu khổ với nhau.
Coi như là chia sẻ với nhau.
Ít giờ cũng phải mình phải làm mình.
Các em cũng đang khó khăn.
Thì mình cũng cùng khó khăn.
Cùng chung khó khăn hết.
Chứ mình cũng không có làm.
Để tạo điều kiện cho mấy em ở.
Xóm trọ mình vui vẻ.
Coi như là hòa đồng với nhau.
Đó, cô ước nguyện của nhà đó.
Chung là mình dỗn phòng trọ là một phần.
Nhưng mà ví dụ ăn uống trong nhà.
Bọn không thể thiếu một cái chi.
Tổ không kịp thời thì mình cũng phải nhờ.
Mình có chi là mình cho ăn đầy đủ.
Mình mua những cái chi mà mình ăn được.
Thì mình giúp chị em.
Còn có 12 đứa thôi.
Mình không đi mua thiếu một cái gì hết.
Rồi những cái lúc mà ví dụ như là.
Đi mua đồ ăn khó khăn.
Thì cô cũng có là.
Đi mua giùm rồi có hồi là cô mua cho nữa.
Mua mà không lấy tiền gửi lại thì cô cũng không lấy tiền.
Nói chung là bọn em ở trọ đây.
Thì rất là vui, ví dụ như những.
Gặp những cái chi mà khó khăn.
Cũng có sự giúp đỡ của cô với chú.
Dịch bệnh bùng phát và kéo dài.
Suốt nhiều tháng trời đã gây ra.
Rất nhiều khó khăn cho người dân.
Đặc biệt là những người lao động mất việc.
Đang thuê trọ. Nhưng có lẽ.
Chính trong hoàn cảnh ấy.
Chúng ta lại có thể cảm nhận rõ hơn.
Tinh thần đoàn kết, tương thân tương ái.
Đáng quý của người dân Việt Nam.
Và những hình ảnh về tinh thần.
Tương thân tương ái vừa rồi.
Cũng đã khép lại chương trình.
An ninh ngày mới của chúng tôi ngày hôm nay.
Và xin kính chào tạm biệt.